Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, sau năm 2020, Việt Nam không cần xây dựng nhà máy nhiệt điện than mới mà vẫn có hệ thống năng lượng an toàn và giá cả hợp lý.
Đây là nghiên cứu được đưa ra trong công bố thiết kế cho tương lai năng lượng sạch của Việt Nam.
Bản thiết kế này đề xuất là đến năm 2030 thì Việt Nam tăng tỷ trọng năng lượng tái tạo từ khoảng 21% lên khoảng 30.
Tăng tỷ trọng nhiệt điện khí từ khoảng 14,7% lên 22,8% và giảm tỷ trọng của nhiệt điện than từ khoảng 42,6% xuống còn khoảng 24,5%.
Tương lai năng lượng sạch của Việt Nam sẽ tập trung vào đâu và chúng ta làm thế nào để thực hiện được nó?
Đây là câu hỏi mà chúng ta sẽ cùng đi tìm câu trả lời trong chương trình ngày hôm nay.
Cùng với sự tham dự của vị khách mời là tiến sĩ Vũ Minh Pháp, chuyên gia về năng lượng sạch đến từ Viện Khoa học Năng lượng, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ.
Xin chào tiến sĩ Vũ Minh Pháp và cảm ơn anh đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện.
Về chủ đề này.
Có tiềm năng lớn về năng lượng mặt trời và năng lượng gió, nhưng báo cáo về giám sát hệ thống nhà máy nhiệt điện than toàn cầu năm 2018 cho thấy Việt Nam tiếp tục là một trong 12 điểm nóng về nhiệt điện than trên thế giới. Dựa vào những tiềm năng năng lượng lớn mà Việt Nam đang có, thì hướng phát triển năng lượng tái tạo và năng lượng sạch là ưu tiên hàng đầu. Ước tính công suất tiềm năng năng lượng gió của Việt Nam có khả năng đạt khoảng 500 đến 1.000 kWh trên một mét vuông mỗi năm.
Và số giờ nắng bình quân trong năm từ 2.500 đến 3.000 giờ ở nhiệt độ bình quân trên 21 độ C.
Bên cạnh đó, Việt Nam được thiên nhiên ưu đãi nhiều nguồn tài nguyên khoáng sản, trong đó có đất hiếm.
Việt Nam là một trong số các nước có trữ lượng đất hiếm lớn trên thế giới, đứng thứ ba về trữ lượng, với tổng trữ lượng dự báo khoảng hơn 20 triệu tấn.
Theo báo cáo của Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức, tiềm năng kỹ thuật điện gió của Việt Nam là khoảng 215.000 MW.
Điện mặt trời khoảng 340.000 MW.
Bên cạnh năng lượng gió và mặt trời, Việt Nam là quốc gia sản xuất nông nghiệp quy mô lớn.
Nên có nguồn nguyên liệu dồi dào cho phát triển sản xuất năng lượng sinh học.
Với những tiềm năng to lớn này, Việt Nam có đủ điều kiện để phát triển mạnh năng lượng tái tạo, giảm dần sử dụng năng lượng hóa thạch.
Việt Nam đang triển khai thực hiện chiến lược phát triển năng lượng tái tạo đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Với nhiều mục tiêu cụ thể.
Giảm khoảng 5% vào năm 2020 và nếu được sự hỗ trợ quốc tế về nguồn lực sẽ giảm khoảng 25% vào năm.
2030, giảm sử dụng khoảng 40 triệu tấn than và 3,7 triệu tấn sản phẩm dầu vào năm 2030.
Tăng sản lượng điện sản xuất từ năng lượng tái tạo từ khoảng 58 tỷ kWh năm 2015.
Lên khoảng 101 tỷ kWh vào năm.

Tăng tỷ lệ số hộ gia đình có các thiết bị sử dụng năng lượng mặt trời từ khoảng 4,3% năm 2015.
Lên khoảng 12% vào năm 2020 và khoảng 26% vào năm 2030.
Tăng sản lượng nhiên liệu sinh học đáp ứng khoảng 13% nhu cầu nhiên liệu của ngành giao thông vận tải vào năm 2030.
Để đạt mục tiêu nói trên, chính phủ Việt Nam đang thực hiện nhiều cơ chế.
Chính sách thuận lợi về đất đai, thuế, giá, bảo lãnh, khuyến khích hợp tác công tư PPP nhằm thúc đẩy đầu tư trong và ngoài nước vào phát triển năng lượng tái tạo ở Việt Nam, trong đó có cơ chế khuyến khích phát triển các dự án điện mặt trời. Thưa tiến sĩ Vũ.
Minh Pháp, hiện nay thì các nhà đầu tư quốc tế đánh giá Việt Nam là một trong những quốc gia có tiềm năng rất lớn để phát triển năng lượng tái tạo. Vậy thì anh có thể cho biết là Việt Nam là
trong đó có cơ chế khuyến khích phát triển các dự án điện mặt trời
Vì vậy mà cho phép nước ta có thể khai thác được khá nhiều các cái nguồn năng lượng tái tạo.
Ví dụ như là năng lượng gió, năng lượng mặt trời, năng lượng sinh khối.
Và trong thời gian gần đây có những cái lợi thế nhất định sẽ giúp cho những cái nhà đầu tư.
Có thể nhìn thấy Việt Nam là một cái thị trường hết sức là hấp dẫn.
Nhà nước đã ban hành cái chính sách phát triển các cái nguồn năng lượng gió, năng lượng mặt trời và năng lượng sinh khối.
Ngoài ra thì còn một số các vấn đề khác liên quan đến giá thành công nghệ.
Hạ trên thế giới cũng như là sự phát triển tiến bộ trong việc khoa học công nghệ.
Cũng dẫn tới là những cái sản phẩm, những cái thiết bị ngày càng có cái giá tốt hơn.
Cũng như cái hiệu suất cao hơn.
Chính những cái điều đó đã giúp cho là Việt Nam trở thành một cái đất nước.
Rất là thu hút các cái nhà đầu tư trong cái bối cảnh là các cái nhà máy điện tái tạo.
Là chưa được phát triển nhiều ngoại trừ cái thủy điện nhỏ.
Những điều đó.
Đã giúp cho các nhà đầu tư có thể nhìn thấy Việt Nam là một cái thị trường rất là lớn.
Việc đầu tư chiến lược cho phát triển năng lượng tái tạo thì có thể giúp cho Việt Nam là.
Đáp ứng nhu cầu năng lượng ngày càng lớn, phục vụ phát triển và triển khai dự án phát triển năng lượng mạnh hơn.
Vâng, đúng như vậy.
Như chúng ta đã biết là hiện nay là các cái nguồn năng lượng hóa thạch như là than, dầu khí là ngày càng cạn kiệt.
Các cái tỷ lệ nhà máy nhiệt điện than Việt Nam hiện nay là sắp tới.

Nó cũng đẩy cái giá thành sản xuất của các cái nhà máy nhiệt điện than nó tăng lên.
Ngoài ra là các cái vấn đề môi trường liên quan đến cái việc sử dụng các nguồn năng lượng hóa thạch.
Cũng là một cái tác động không nhỏ khiến cho việc là chính phủ Việt Nam nhận thấy là.
Chúng ta cần phải đẩy mạnh cái việc nghiên cứu các nguồn năng lượng mới.

Nhất thì là do là cái nhà máy điện hạt nhân.
Ở trong Ninh Thuận, chính phủ đã quyết định là dừng.
Chính vì vậy các cái nguồn năng lượng duy nhất để có thể bổ sung vào cái hệ thống điện.
Hệ thống năng lượng Việt Nam là các cái nguồn năng lượng tái tạo.
Chính điều đó cũng đã giúp cho việc phát triển các cái nguồn năng lượng tái tạo.
Nó nhanh hơn và nó gần hơn với cả cái thị trường Việt Nam.
Vậy tiến sĩ có thể cho biết là việc phát triển năng lượng sạch tại Việt Nam.
Thì gặp phải những thách thức như thế nào?
Cái thách thức lớn nhất của cái việc phát triển năng lượng sạch Việt Nam hiện nay.
Chính là cái giá mua điện.
Như chúng ta đã biết là chính phủ đã ban hành các cái chính sách.
Cho phép là mua điện từ điện gió, từ điện mặt trời hay từ điện sinh khối.
Tuy nhiên cái giá thành này được tính ra một cách thật là cẩn thận.
Chi tiết thì nó thực sự còn thấp.
Ví dụ như là bài học về cái sự phát triển các cái nhà máy điện gió trong thời gian qua.
Như chúng ta đã biết là có khoảng hơn 40.
Cái dự án nằm trong quy hoạch phát triển điện gió.
Nhưng mà thực tế đến cái thời điểm này chỉ có khoảng 5 cho đến 6 cái nhà máy chính thức đưa vào vận hành.
Chính vì vậy mà chúng ta có thể nhận thấy là các nhà đầu tư họ nhìn thấy là.
Là cái giá mua điện từ các nguồn năng lượng tái tạo hiện nay là còn chưa thực sự là.
Có thể giúp cho các nhà đầu tư có được cái lợi nhuận ở trong các cái dự án điện.
Chính vì vậy mà họ còn đang chờ một cái chính sách mới có thể giúp phát triển.
mạnh mẽ hơn về cái giá bán điện.
Cái vấn đề thứ hai là về cái trình độ khoa học công nghệ Việt Nam hiện nay vẫn còn khá là thấp so với mặt bằng chung trên thế giới.
Chính điều này đã tác động đến cái việc là nội địa hóa các cái sản phẩm hiện nay.
Trong cái ngành công nghệ năng lượng mới là còn chưa được cao.
Việc không thể nội địa hóa được nhiều các cái sản phẩm, thiết bị trong lĩnh vực năng lượng sạch đã khiến cho cái việc là hạ giá thành.
Các cái sản phẩm nó rất là khó.
Cái tác nhân thứ ba có thể tác động đến việc phát triển năng lượng tái tạo chính là cái nguồn nhân lực chất lượng cao.
Hiện nay chúng ta vẫn còn đang thiếu rất là nhiều.
Mặc dù đã có một số các cái trường đại học hay là viện nghiên cứu họ mở các cái khoa ngành đào tạo đội ngũ nhân lực.
Liên quan đến năng lượng sạch.
Tuy nhiên, xét mặt bằng tổng thể trong cả nước thì cái nguồn nhân lực này vẫn còn khá là thấp.
Chính vì vậy mà chúng ta cần phải bổ sung cái nguồn nhân lực nhiều hơn trong tương lai.
Vậy thì Việt Nam có trông đợi thu hút đầu tư từ các nước tiên tiến trên thế giới về năng lượng sạch cũng như là năng lượng tái tạo nói chung không ạ?
Thu hút được các nguồn đầu tư từ các nhà đầu tư trên thế giới là hết sức là cần thiết.
Tại vì thực tế trong cái thời gian qua thì rất nhiều nhà đầu tư ở châu Âu.
Cũng như là ở châu Á như là Ấn Độ, Thái Lan, thậm chí Trung Quốc, vân vân.
Họ đã đầu tư xin cấp phép các cái nhà máy điện gió hay điện mặt trời Việt Nam.
Và các cái nhà đầu tư này họ thực sự là họ có cái tiềm lực kinh tế cũng như là năng lực, kinh nghiệm.
Trong cái lĩnh vực xây dựng, quản lý các nhà máy điện tái tạo rất là tốt.

Trước hết là chúng ta cần có cái cơ chế hỗ trợ.

Hơn. Gần đây là chính phủ cũng đã có các cái cơ chế rất là tốt như là miễn thuế đất hay là miễn thuế nhập khẩu thiết bị, vân vân.
Tuy nhiên là những cái chính sách này nó cần phải mạnh mẽ hơn và nó chi tiết hơn.
Và đặc biệt là cái chính sách về cái giá bán điện.
Thì và giá bán điện từ các cái nhà máy điện gió, điện mặt trời thì cần phải nâng cao hơn.
Thì mới có thể thu hút được nhiều nhà đầu tư nước ngoài hơn.
Ngoài ra thì cái đội ngũ nguồn nhân lực ở Việt Nam.
Thì chúng ta cũng cần phải đào tạo một cách bài bản và phát triển nhiều hơn trên khắp cả nước.
Thì mới đáp ứng được cái nhu cầu sử dụng nguồn nhân lực trong tương lai.
Hiện thì Việt Nam đang có khá nhiều những cái hợp tác quốc tế.
Vậy thì tiến sĩ có thể phân tích là chúng ta đã tận dụng được bao nhiêu trong số những cái sự hợp tác đó?
Có thể nói là trong cái thời gian qua thì chính phủ các nước trên thế giới.
Ví dụ như Đức, Tây Ban Nha.
Các tổ chức như World Bank.
Họ đã có những cái chương trình hỗ trợ hết sức là tốt cho Việt Nam.
Ví dụ như là các cái chương trình liên quan đến việc xác định cái bản đồ tiềm năng năng lượng.
Tái tạo Việt Nam, năng lượng gió, năng lượng mặt trời.
Hay là trước kia là cái cơ quan của Hà Lan.
Họ giúp cho việc phát triển các cái hệ thống biogas quy mô nhỏ.
Tổ chức World Bank thì họ cũng đã cung cấp các cái hệ thống đo về điện gió trên toàn quốc.
Để cho giúp chúng ta có thể lập được cái.
Bản đồ tiềm năng gió nó chi tiết hơn, nó chính xác hơn.
Ngoài ra các cái tổ chức ngân hàng trên thế giới của Đức hay là World Bank.
Họ cũng có các cái chương trình để hỗ trợ cho các nhà đầu tư điện tái tạo ở Việt Nam.
Có thể vay vốn để thực hiện dự án với cả cái mức lãi suất hết sức là cạnh tranh.
Hay là gần đây nhất là những cái tổ chức chuyên gia trên thế giới.
Thì họ cũng thường xuyên.
Họ tổ chức tập huấn để đào tạo cho cái đội ngũ nguồn nhân lực Việt Nam.
Thì tổng thể những cái sự đóng góp của các cái cơ quan nước ngoài như thế.
Thì đã giúp cho cái việc thị trường năng lượng tái tạo Việt Nam.
Thực sự là phát triển rất là nhanh trong cái thời gian vừa qua.
Và sắp tới thì tôi nghĩ là chúng ta vẫn có thể là tiếp tục là hợp tác.
Với các cái đơn vị nước ngoài như vậy.
Để giúp cho cái phát triển các cái nhà máy.
Điện quy mô lớn về năng lượng tái tạo.
Có thể là nó nhanh hơn và nó tốt hơn.
Theo đánh giá của tiến sĩ thì trong tương lai gần.
Chúng ta có thể áp dụng được cái năng lượng sạch, năng lượng tái tạo đó.
Cho phần đông người dân được không?
Vâng, nếu như trước đây.
Chủ yếu chúng ta sử dụng các cái nguồn thủy điện nhỏ để phát điện.
Thì gần đây với sự phát triển của.
Điện sinh khối, điện gió, biogas.
Và gần đây nhất là điện mặt trời.
Về điện mặt trời, sau khi mà chính phủ đã ban hành.
Cái cơ chế cho phép sử dụng công tơ hai chiều.
Thì mỗi một căn hộ đều có thể lắp điện mặt trời trên mái.
Và đều có thể là thực hiện cái cơ chế bù trừ điện năng.
Để thanh toán với Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Và điều này sẽ giúp cho mỗi một mái nhà ở Việt Nam.
Để có thể lắp đặt một cái trạm điện mặt trời.
Và giảm tải cho cái hệ thống điện.
Việt Nam rất là nhiều trong thời gian sắp tới.
Nếu mà điều đó xảy ra thì quả thật là sẽ tuyệt vời.
Người dân sẽ được hưởng điện nhiều hơn.
Giá điện cũng sẽ giảm hơn.
Không những vậy thì người dân bên cạnh cái việc là.
Mua điện như hiện nay.
Thì họ còn có thể bán lại cho tập đoàn điện lực Việt Nam.
được không ạ
Trong bối cảnh mà vấn đề môi trường ngày càng được quan tâm nhiều hơn.
Thì việc tìm ra những nguồn năng lượng sạch.
Năng lượng tái tạo lại càng trở nên cần thiết hơn.
Và hy vọng rằng trong một tương lai không xa.
Loài người nói chung và.
Việt Nam nói riêng.
Sẽ sớm áp dụng được.
Những nguồn năng lượng sạch.
Năng lượng tái tạo vào cuộc sống.
Như những gì mà tiến sĩ Vũ Minh Pháp.
Đã phân tích và trình bày.
Một lần nữa cảm ơn anh đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.